Tại Hà Nội đã diễn ra Ngày hội gia đình Quân tốt biên cương với nhiều hoạt động giao lưu trải nghiệm thú vị dành cho các em nhỏ.
Chương trình nằm trong chuỗi hoạt động gây quỹ nhằm trang bị tủ sách cho hơn 4.000 lớp học thuộc 402 trường tiểu học và trung học cơ sở tại tỉnh Hà Giang do dự án Sách cho em tổ chức.
Nổi bật nhất trong chương trình Quân tốt biên cương là khu hoạt động trải nghiệm.
Các em nhỏ được tham gia vẽ sáp ong, làm bánh tam giác mạch, vượt qua ba thử thách bao gồm vượt đường sỏi đá, vượt suối băng rừng, vượt núi qua đèo.
Từ đó cảm nhận được những nét văn hóa đặc trưng và sự khắc nghiệt của vùng cao nguyên đá, đồng thời phát huy tối đa khả năng phản xạ và ứng biến của bản thân trong những tình huống ngẫu nhiên hàng ngày.
Ở nhà, con không được chơi trò chơi như thế này, con cảm thấy rất vui và con thích được làm bánh tam giác mạch. Làm bánh xong con sẽ được thưởng thức vị bánh tam giác mạch con tự làm.
Bên cạnh đó, không gian triển lãm với các bức ảnh kể về cuộc sống của trẻ em nơi vùng cao biên giới Hà Giang và những khó khăn, thử thách mà các em phải đối diện, vượt qua hàng ngày sẽ giúp người xem hiểu, cảm nhận sâu sắc và có cái nhìn thực tế hơn về cuộc sống của các em nhỏ.
Bọn mình mong muốn là có thể làm một cái điều gì đấy nó khác và có một cái hỗ trợ liên quan đến giáo dục ở địa phương để các em có thể tiếp cận được với những cái phương pháp giáo dục tích cực để nuôi dưỡng cái cảm xúc tích cực trong em.
Từ đấy giúp các em có thêm thứ nhất là sự tự tin, thứ hai là cái công cụ để thực hiện ước mơ và vượt ra khỏi cái khó khăn về mặt tiếp cận cái nguồn tri thức chọn lọc ở địa phương.
Tham gia vào sự kiện Quân tốt biên cương, các em nhỏ và gia đình không chỉ được tiếp cận những giá trị văn hóa lịch sử theo cách mới mẻ và đầy hứng thú, mà còn là dịp để mỗi người tham gia cùng chung tay mang đến những điều thiết thực và ý nghĩa cho những trẻ em vùng cao.